Trong những ngày giáp Tết này, các địa phương đang tích cực tổ chức các hoạt động để chăm lo Tết cho người dân.
Tại Hậu Giang, lãnh đạo tỉnh đã tổ chức thăm, chúc Tết, ăn Tết với gần 2.000 hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.
Đây là năm thứ 5 liên tiếp lãnh đạo tỉnh tổ chức các đoàn đến thăm, chúc Tết, tặng quà và ăn Tết với hộ nghèo, gia đình chính sách ở các xã vùng sâu khó khăn nhất của tỉnh.
Tại các điểm chúc Tết nói trên, lãnh đạo địa phương cùng nhà tài trợ bàn giao ba căn nhà tình thương cho hộ nghèo gặp khó khăn về nhà ở.
Thăm, chúc Tết, tặng quà và cùng ăn bữa cơm đầu năm với các hộ nghèo, gia đình chính sách và ân cần thăm hỏi, động viên, trao tặng những món quà nghĩa tình trước thềm năm mới.
Qua đó còn thể hiện tinh thần đoàn kết, sẻ chia.
Được biết, tổng kinh phí hỗ trợ Tết năm nay cho các đối tượng người có công với cách mạng, gia đình chính sách, hộ nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội trên địa bàn gần 58 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước và nguồn vận động xã hội hóa.